Trên sông Kinh Thầy, đoạn qua xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt, gây ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế của hàng trăm hộ dân nuôi cá lồng nơi đây.
Theo phản ánh của người dân nơi đây, hiện tượng cá chết hàng loạt cao điểm nhất là từ chiều 29 tháng 4 đến ngày 30 tháng 4.
Đến ngày hai tháng 5, hiện tượng cá chết đã giảm.
Ông Nguyễn Văn Đích hiện có 10 lồng nuôi cá lăng và cá chép giòn, mỗi lồng nuôi từ 4 đến 5 tấn cá.
Do xảy ra hiện tượng cá chết này, gia đình ông thiệt hại khoảng 40% khối lượng cá, tương đương gần 100 triệu đồng một bè. Biến là đầu tiên là nó sục nước xong là nó nhao lên.
ông nguyễn văn đích huyện nam sách tỉnh hải dương đã xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt gây ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế của hàng trăm hộ dân nuôi cá lồng nơi đây
ông nguyễn văn đích huyện nam sách tỉnh hải dương đã xảy ra hiện tượng cá chết này gia đình ông thiệt hại khoảng bốn mươi khối lượng cá tương đương gần một trăm linh triệu đồng một bè
Cá sau khi bị yếu, bị chết thì bây giờ hiện tại là vẫn đang chết đối với các hộ.
Thiệt hại thì theo đánh giá chủ quan chúng tôi là cũng tương đối rất là lớn đối với các hộ.
Thế thì theo báo cáo của các ông chí cán bộ chuyên môn, thế rồi các hộ thì có lẽ đây là do cái bị ô nhiễm nguồn nước.
Thế thì còn kết quả cụ thể như thế nào thì chờ các cơ quan chức năng nhà nước sẽ đánh giá cụ thể.
Trước tình trạng trên, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Hải Dương đang chỉ đạo các đơn vị chuyên môn sớm tìm ra nguyên nhân của hiện tượng cá chết hàng loạt để có biện pháp phòng chống, góp phần giảm thiểu thiệt hại cho người dân nuôi cá lồng ở nơi đây.